Một số biến chủng mới của SARS-CoV-2 có sức lây lan rất mạnh ngoài cộng đồng.
Điều này đòi hỏi nhiều cơ quan chức năng và người dân chung tay phòng chống dịch, kiểm soát dịch.
Ghi nhận công tác kiểm soát, kiểm tra của lực lượng chức năng tại các quận trung tâm.
Trong tối đầu tiên tp hcm thực hiện giãn cách xã hội.
Sáng, trưa, tối, mỗi ngày ba đợt.
Tổ công tác thuộc Ủy ban Nhân dân phường Võ Thị Sáu, quận 3 sẽ xuống đường thực hiện nhiệm vụ nhắc nhở.
Và xử lý nếu có các vi phạm theo chỉ thị 15 và quy định của Ủy ban nhân dân thành phố.
Về phòng chống dịch Covid 19 đối với các hộ kinh doanh.
Ngoài ra, phường Võ Thị Sáu khi nhận được phản ánh của người dân liên quan các ca nghi nhiễm.
Hoặc hành vi có khả năng làm lây lan dịch bệnh sẽ ngay lập tức cử lực lượng xuống xem xét giải quyết.
Trong vòng 15 ngày này thì mình sẽ đi nhắc nhở tất cả các sở kinh doanh.
Phải chấp hành theo cái quy định của chỉ thị 15.
Và tuần tra xuyên suốt để mình.
Tạo nên cái ý thức cho người dân, cho người ta chấp hành cái phòng chống dịch này.
Nó rất là nguy hiểm chứ không có giống như là mình những đợt dịch 1, 2, 3 ban đầu.
Thứ tư này rất là nguy hiểm.
Các anh em trật tự đô thị trên tinh thần lúc nào cũng sẵn sàng.
Để hỗ trợ tất cả những phường khi mà xảy ra điểm dịch nhắc nhở.
Và cương quyết xử lý những nơi không có chấp hành theo quy định của nhà nước.
Tại buổi kiểm tra diễn ra vào tối ngày 31 tháng 5.
Các cơ sở kinh doanh.
Ăn uống và dịch vụ đều tuân thủ tốt quy định về phòng chống dịch bệnh.
Tuy nhiên, để đảm bảo chắc chắn.
Tổ công tác cũng đã nhắc nhở nhân viên một số nhà hàng.
Nhắc nhở bên cơ sở của mình là chỉ thực hiện là bán.
Mang về, không thực hiện phục vụ khách tại chỗ nha.
Và tất cả các nhân viên thì mình phải là đeo khẩu trang.
Thường xuyên rửa tay và đo thân nhiệt cho tất cả các khách.
Và cũng như là nhân viên.
Nhân viên đi đến làm thì phải đo thân nhiệt cho nhân viên.
Cho khai báo y tế đàng hoàng.
Mỗi ngày luôn nha em nha.
Và khi mà khách mà đến liên hệ để chọn thức ăn.
Thì các em không có được bán tại chỗ.
Mà là phục vụ bán mang về nha.
Thì tổ kiểm tra liên ngành nó cũng báo với em là.
Khi khách đến liên hệ thì mình cũng phải đo thân nhiệt cho khách.
Và nhắc khách phải thường xuyên rửa tay và đeo khẩu trang.
Bên cạnh kiểm tra nhắc nhở những nơi kinh doanh.
Thì các địa điểm công cộng cũng rất được chú ý.
Để tránh người dân tụ tập không cần thiết.
Khu vực hồ con rùa cũng đã được cơ quan chức năng quận 3 niêm phong.
Thông tin vào tối ngày 31 tháng 5.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC.
Đã tìm ra mối liên quan chuỗi lây nhiễm.
Tại Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng.
Và vợ chồng thai phụ khám tại bệnh viện Hoàng Mỹ.
Một F1 của chùm ca bệnh trong hội thánh.
Làm việc tại tòa nhà 65 Nguyễn Du, quận 1.
Lây nhiễm cho người nhà đồng nghiệp của thai phụ.
Quá trình làm việc tại ngân hàng ở quận 7.
Đã mở rộng chùm ca bệnh đến khu vực.
Bệnh viện Hoàng Mỹ, quận Phú Nhuận.